Giang, Nguyễn Quốc Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã và Lê Thế Thắng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Cụ thể, Trương Châu.